Bắt đầu từ ngày 26 tháng 4, lượng người và phương tiện đổ dồn về các bến xe, nhà ga để nghỉ lễ sẽ gia tăng đột biến.
Đây cũng là thời điểm tình hình an ninh trật tự có những dấu hiệu trở nên phức tạp, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bên cạnh các phương án tăng cường bổ sung số lượng các phương tiện vận tải để phục vụ nhu cầu đi lại cho người dân.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự tại các bến xe trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 cũng được các bến xe hết sức quan tâm.
Các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có những phương án phối hợp với các lực lượng chức năng nhằm hạn chế tình trạng cò vé, chèo kéo hành khách, móc túi.